Việc đếm số ca mắc mới không còn nhiều ý nghĩa nữa khi tỷ lệ lây nhiễm chủ yếu ngoài cộng đồng, đa số là các ca thể nhẹ.
Thực tế cho thấy rất nhiều người bệnh không khai báo với phường mà tự điều trị tại nhà.
Do đó, con số thống kê số ca mắc mới hàng ngày cũng khó lòng chuẩn xác.
Cũng theo ông Hải, thay vì đếm số ca mắc mới hàng ngày, chỉ nên tính số ca nặng phải vào viện để tập trung nguồn lực điều trị.
Đáng chú ý, bên cạnh việc điều trị các bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng.
Bệnh viện còn phải điều trị các bệnh nhân hậu covid mười chín.
Dù đã âm tính nhưng các triệu chứng vẫn dai dẳng, cần sự trợ giúp của bác sĩ.
Vì thế, nguồn lực thuốc đặc trị, nhất là cơn bão cytokine.
Tình trạng hệ miễn dịch của cơ thể phản ứng quá mức với virus gây bệnh và dẫn đến phản ứng viêm toàn hệ thống.
Càng cần thiết được bổ sung trong thời gian tới, không chỉ với bệnh nhân COVID-19 mà cả hậu Covid.